Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian gần đây, khi nhiều phương tiện truyền thông liên tục đăng tải các bài viết liên quan đến việc xử phạt xe chính chủ.
Tại các điểm đăng ký biển số xe trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, lượng người đến để làm thủ tục sang tên đổi chủ cũng gia tăng đáng kể.